Đến sáng nay ngày 17 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương thực hiện xét nghiệm các mẫu gộp tầm soát tất cả công nhân tại công ty Houseware ở phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An và đã phát hiện thêm 2 mẫu gộp dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện công ty đã được phong tỏa, lấy mẫu tất cả hơn 450 công nhân để xét nghiệm.
Theo đó, đối với các mẫu gộp phát hiện dương tính thì ngành y tế sẽ tiến hành xét nghiệm từng cá nhân để xác định ca mắc nhằm kịp thời cách ly điều trị.
Trước đó, thông báo kết quả xét nghiệm RT-PCR mới nhất ghi nhận 7 ca dương tính với virus SARS-CoV-2 là công nhân công ty Houseware đã được Bộ Y tế công bố mã số bệnh nhân.
Trước tình hình trên, ngành y tế tỉnh Bình Dương đã triển khai các biện pháp khẩn trương cách ly điều trị các bệnh nhân tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh, tổ chức cách ly tập trung số công nhân diện F1, đồng thời phong tỏa công ty Houseware để điều tra dịch tễ, phun xịt khử khuẩn.
trước tình hình trên ngành y tế tỉnh bình dương đã triển khai các biện pháp khẩn trương các bệnh nhân tại bệnh viện đa khoa tỉnh tổ chức các ly điều trị các bệnh nhân tại bệnh viện houseware để điều tra dịch tễ phun xịt khử khử khuẩn
trước tình hình trên ngành y tế tỉnh bình dương đã triển khai các biện pháp khẩn trương các bệnh nhân tại bệnh viện houseware để điều tra dịch tễ phun xịt khử khuẩn